Mặc dù nhiều công tác đã thực hiện đúng tiến độ và đạt được hiệu quả, đáp ứng được các nguyên tắc bảo đảm sẵn sàng tham gia các hoạt động phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, nhưng ngành công thương vẫn còn những tồn tại như tình hình cung cấp thông tin thủy văn, vận hành hàng ngày chưa được thường xuyên, kịp thời, một số đơn vị còn chủ quan, chưa thực sự chủ động trong các khâu, công tác báo cáo chưa đầy đủ, công tác tuyên truyền, huấn luyện, diễn tập chưa được thực hiện thường xuyên.
Cũng tại buổi tổng kết, Bộ Công Thương đã đưa ra các phương hướng, kiến nghị và đề xuất các giải pháp nhằm thực hiện tốt công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn năm 2016.
Tổng cục Du lịch đã chủ trì buổi hội thảo để đánh giá năng lực nghề du lịch theo tiêu chuẩn VTOS với dự án Chương trình phát triển năng lực du lịch có trách nhiệm với môi trường và xã hội. Dự kiến dự án sẽ triển khai các chương trình đánh giá tại trường Cao đẳng Kinh tế Kỹ thuật Kiên Giang và Cao đẳng nghề du lịch Huế.
Sau khi xây dựng bộ tiêu chuẩn VTOS với 10 nghề cùng nhiều khóa đào tạo được triển khai trên cả nước, vừa qua chương trình đánh giá đầu tiên đã được tổ chức tại Hà Nội với hai nghề lễ tân và phục vụ buồng ở trình độ bậc 1 và bậc 2.
Các thí sinh tham gia đánh giá đã trải qua các bài thi lý thuyết và thực hành, tập trung vào ba yếu tố: kỹ năng, kiến thức và thái độ.
Hội thảo đã đưa ra cái nhìn tổng quan về hỗ trợ kỹ thuật của dự án EU EST về giáo dục và đào tạo.
Nghề, trọng tâm chính là việc xây dựng tiêu chuẩn về nghề du lịch Việt Nam và triển khai áp dụng trong đào tạo nghề du lịch.
Với kết quả đạt được, hội nghị đã đưa ra 6 tiêu chuẩn về nghề du lịch VTOS, đồng thời đề xuất bàn giao các tài liệu tập huấn của dự án EU, EURT cho các trường cao đẳng đại học cũng như các vụ chức năng của Tổng cục Du lịch.

Trong các nhiệm kỳ của Đảng bộ huyện Sapa luôn quán triệt một nhiệm vụ quan trọng, đó là phát triển kinh tế nông nghiệp gắn với du lịch theo hướng bền vững.
Từ chủ trương này, các cấp ủy Đảng địa phương đã chỉ đạo và phối hợp với chính quyền triển khai thực hiện.
hội thảo đã đưa ra cái nhìn tổng quan về hỗ trợ kỹ thuật của dự án eu ert cho các trường cao đẳng đại học cũng như các vụ chức năng của tổng cục du lịch

hội thảo đã đưa ra cái nhìn tổng quan về hỗ trợ kỹ thuật của dự án eu ert cho các trường cao đẳng đại học cũng như các vụ chức năng của tổng cục du lịch
Theo chủ trương của huyện, việc triển khai mô hình trồng các loại giống nông sản mới nhằm giúp bà con tiếp cận và áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất được đẩy mạnh.
Để làm được điều này, huyện đã giao cho trạm khuyến nông cử cán bộ xuống cơ sở.
Để lựa chọn các hộ đủ tiêu chuẩn về diện tích đất và nhân lực thực hiện.
Với giá thu mua của tư thương hiện tại bây giờ mua tại vì vườn là 4.000 đồng trên một bắp ngô.
Đây là một giống ngô mang lại một cái triển vọng kinh tế rất là cao.
Vì thị trường Sapa là một thị trường du lịch.
Giống ngô này là giống ngô mềm siêu ngọt, cho nên là có thể chế biến các cái món ăn mà phục vụ cho khách du lịch.
Đến thời điểm này, có thể khẳng định chủ trương của Đảng bộ huyện Sapa.
Trong phát triển kinh tế nông nghiệp gắn với du lịch theo hướng bền vững.
Đã và đang phát huy hiệu quả tích cực.
Kết quả này là do Đảng bộ đã có tầm nhìn và kế hoạch phù hợp với lợi thế của địa phương.
Nhờ vậy mà nhận được sự đồng lòng của nhân dân trong việc tích cực triển khai.
Đó là minh chứng cụ thể nhất trong việc thực hiện thắng lợi nghị quyết của Đảng.
Trong phần tin thế giới, Hàn Quốc và IAEA thảo luận về vấn đề hạt nhân.
Chính phủ Panama thành lập Ủy ban điều tra thuế.
Hôm nay, các quan chức cấp cao của Hàn Quốc và Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA.
Đã có cuộc hội đàm tại Seoul, Hàn Quốc trong khuôn khổ cuộc họp thường niên.
Nhằm thúc đẩy hợp tác về vấn đề hạt nhân.
Phó Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA.
Và Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Hàn Quốc về hợp tác các vấn đề đa phương.
đã dẫn đầu phái đoàn các quan chức của hai bên tham dự cuộc họp.
Trọng tâm của cuộc thảo luận là việc Hàn Quốc và IAEA thúc đẩy các cách thức hợp tác.
Nhằm đối phó với mối đe dọa hạt nhân từ bán đảo Triều Tiên.
Bên cạnh đó, các quan chức hai bên cũng thảo luận về các biện pháp sử dụng an toàn.
Và hòa bình năng lượng hạt nhân.
Trong khi đó, khoảng 20.000 tờ truyền đơn và 40 đĩa CD đã được tìm thấy và thu hồi.
Tại tỉnh Jeongji, phía tây bắc Seoul, Hàn Quốc.
Cảnh sát Hàn Quốc cho biết, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên đã giải truyền đơn.
Và các đĩa CD nhằm chỉ trích Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye và đảng cầm quyền của nước này.
Cảnh sát Hàn Quốc cho biết đã thu hồi khoảng 20.000 tờ truyền đơn và 40 đĩa CD.
Tại khu vực Goyang thuộc tỉnh Gyeonggi, phía tây bắc Seoul.
Trước đó cùng ngày, cảnh sát cũng tìm thấy hàng chục tờ truyền đơn chỉ trích quân đội Hàn Quốc.
Và các cuộc tập trận chung giữa nước này và Mỹ tại khu vực trung tâm thủ đô Seoul.
Động thái của Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên diễn ra sau khi các nhà hoạt động xã hội Hàn Quốc.
Thả khoảng 300.000 truyền đơn chống Triều Tiên tại thành phố Paju thuộc tỉnh Gyeonggi.
Những động thái trả đũa giữa hai bên càng làm tình hình căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên gia tăng.
Vụ rò rỉ hồ sơ Panama liên quan đến hành vi trốn thuế và rửa tiền của hàng loạt nhân vật quan trọng.
Đã buộc nhiều nước phải rà soát lại hệ thống pháp luật nhằm ngăn chặn hành vi phi pháp này.
Trong đó phải kể đến đầu tiên là đất nước Panama, sau những chỉ trích đây là thiên đường trốn thuế.
Trong một tuyên bố trên truyền hình, Tổng thống Panama Juan Carlos Varela khẳng định.
Chính phủ nước này thông qua Bộ Ngoại giao Panama sẽ thành lập một ủy ban độc lập.
Gồm các chuyên gia quốc tế và trong nước nhằm đánh giá lại các hoạt động hiện nay liên quan đến kiểm soát thuế.
Và đề xuất trao đổi thông tin với các quốc gia khác để tăng cường tính minh bạch tài chính và hệ thống pháp luật.
Tổng thống Varela cũng cho biết thêm các cuộc điều tra sẽ được tiến hành một cách nghiêm túc, có trách nhiệm và thông qua con đường ngoại giao.
Tương tự như Panama, chính phủ El Salvador cùng ngày cũng đã khởi động một cuộc điều tra.
Nhằm làm rõ 33 công dân nước này có tên trong hồ sơ Panama.
Vụ rò rỉ hồ sơ Panama đang ngày càng trở nên nghiêm trọng khi càng có nhiều nhân vật nổi tiếng bị phát hiện.
Có liên quan. Cũng liên quan tới vụ rò rỉ hồ sơ Panama, Iceland vừa quyết định bổ nhiệm ông Sigurdur Ingi Johansson.
Phó Chủ tịch Đảng Tiến bộ làm tân thủ tướng nước này.
Sau khi người tiền nhiệm, ông Sigmundur David Gunnlaugsson bị buộc phải từ chức do cáo buộc liên quan tới vụ hồ sơ Panama.
Liên minh Trung hữu cầm quyền gồm Đảng Tiến bộ và Đảng Độc lập của Iceland quyết định bổ nhiệm Phó Chủ tịch Đảng Tiến bộ, Bộ trưởng Ngư nghiệp và Nông nghiệp.
Ông Sigurdur Ingi Johansson làm tân thủ tướng nước này.
Sau khi người tiền nhiệm ông Sigmundur David Gunnlaugsson bị buộc phải từ chức do cáo buộc liên quan đến vụ hồ sơ Panama.
Chủ tịch Đảng Độc lập Bjarni Benediktsson cho biết.
Chính phủ liên minh cầm quyền sẽ tiếp tục hoạt động cho tới khi diễn ra cuộc tổng tuyển cử trước thời hạn.
Theo kế hoạch sẽ được tổ chức vào mùa thu tới.
Dự kiến Tổng thống Iceland Olafur Grimsson sẽ phê chuẩn đề cử trên trong ngày hôm nay.
Liên Hợp Quốc vừa bác bỏ dự thảo nghị quyết của Nga.
Trong đó đề xuất cho phép người Quốc tham gia các cuộc hòa đàm ở Geneva, Thụy Sĩ.
Thông tin được Đại sứ quán Nga tại Liên Hợp Quốc Vitaly Churkin đưa ra và nhấn mạnh.
Quyết định của Hội đồng Bảo an đi ngược lại với nghị quyết của Liên Hợp Quốc về hòa giải dân tộc ở Syria.
Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc cảnh báo việc người Quốc ở Syria không được tham gia vào tiến trình đàm phán hòa bình.
Đồng nghĩa với việc nỗ lực để đem lại hòa bình cho Syri của cộng đồng quốc tế có thể bị ngáng trở.
Ông nhấn mạnh quyết định của Hội đồng Bảo an đi ngược lại nghị quyết Liên Hợp Quốc về hòa giải dân tộc ở Syri.
Cũng như phớt lờ lời kêu gọi về việc tiến hành các cuộc đàm phán với sự có mặt của tất cả các bên ở Syri.
Theo Bộ Ngoại giao Nga, Nga sẽ tiếp tục yêu cầu sự tham gia của người Kurd trong các vòng đàm phán tiếp theo về hòa bình tại Syria.
Bởi điều này có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Cũng trong ngày hôm nay, Tổng thống Ukraine Petro Poroshenko tuyên bố nước này sẽ tiếp tục hướng tới Liên minh châu Âu EU.
Bất chấp sự phản đối mạnh mẽ từ phía các cử tri của Hà Lan về hiệp ước liên kết giữa EU và Ukraine.
Phát biểu với báo giới tại thủ đô Tokyo của Nhật Bản, Tổng thống Ukraine Petro Poroshenko khẳng định sẽ tiếp tục hướng đến EU.
Trước đó, theo kết quả sơ bộ cuộc trưng cầu ý dân của Hà Lan, có tới 64% số cử tri Hà Lan đi bỏ phiếu phản đối hiệp ước liên kết giữa EU và Ukraine.
Ông Poroshenko đã giảm nhẹ tầm quan trọng của cuộc trưng cầu ý dân không mang tính ràng buộc của Hà Lan này.
Nhưng cho hay.
Ukraine sẽ xem xét cuộc trưng cầu trong tính toán của mình.
Nhiều chính trị gia Ukraine cho rằng nước này xứng đáng với hiệp ước liên kết giữa EU và Ukraine.
Đồng thời muốn chứng tỏ Kiev có tiến bộ trong việc đáp ứng các tiêu chuẩn của EU.
Kể từ sau cuộc nổi dậy lật đổ cựu Tổng thống Nga Viktor Yanukovych năm.